Đầu bản tin 113 online trưa ngày hôm nay là thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19. Đến nay, Việt Nam có 857.639 ca mắc COVID-19 và đã chữa khỏi cho 788.923 ca. Trong số các bệnh nhân đang điều trị thì hiện còn hơn 3.800 ca nặng. Có 4 trên tổng số 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong cộng đồng, bao gồm Bắc Cạn, Hòa Bình, Thái Nguyên và Điện Biên.
Tổng số liều vaccine phòng covid mười chín đã được tiêm là hơn 59 triệu liều.
Hôm qua, Bộ Y tế đã có công điện về việc tăng cường tiêm chủng vaccine phòng COVID-19.
Từ nay đến hết tháng 10, vaccine tiếp tục được cung ứng với số lượng nhiều.
Bộ Y tế đề nghị lãnh đạo các tỉnh, thành phố tiếp tục chỉ đạo các đơn vị khẩn trương đẩy nhanh hơn nữa.
Tiến độ tiêm chủng cho đối tượng từ 18 tuổi trở lên và ưu tiên cho các đối tượng từ 50 tuổi trở lên.
Bảo đảm an toàn hiệu quả.
Trong đó, bảo đảm tổng số liều tiêm mỗi ngày trên toàn quốc phải đạt ít nhất là 2 triệu liều.
Đồng thời tăng nhanh độ bao phủ mũi 1, triển khai ngay tiêm mũi 2 cho những đối tượng đã tiêm mũi 1 đủ thời gian.
Và tiêm cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Dự kiến ngày 25 tháng 10, thành phố Hồ Chí Minh sẽ tổ chức tiêm vaccine phòng COVID-19 cho khoảng 700.000 trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Đây là nhóm đối tượng đặc biệt và lần đầu tiên Bộ Y tế có văn bản hướng dẫn triển khai trên phạm vi cả nước.
Về kế hoạch tiêm chủng, sau văn bản của Bộ Y tế, hiện ngành y tế tp Hcm đang xây dựng dự thảo.
Trình Ủy ban nhân dân thành phố cho ý kiến phê duyệt.
Ngoài ra, đơn vị cũng sẽ làm việc với Sở Lao động Thương binh và Xã hội, Sở Giáo dục và Đào tạo.
Để thảo luận bàn kế hoạch cụ thể.
Theo đó, dự kiến ngày 25 tháng 10, nếu có đủ vaccine phê duyệt cho độ tuổi này.
Tp hcm sẽ triển khai tiêm chủng tại các điểm tiêm cố định đối với trẻ nghỉ học.
Hoặc là tại các điểm trường đối với trẻ đang học.
Với số lượng trẻ cần tiêm ước tính nêu trên so với năng lực tốc độ tiêm chủng hiện nay.
Thì có thể là chỉ trong vòng một tuần, thành phố Hồ Chí Minh sẽ hoàn thành tiêm phủ vaccine mũi một.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, tính đến ngày 15 tháng 10, có 27 sở giao thông vận tải đã báo cáo.
Và được ubnd địa phương chấp thuận phương án hoạt động trở lại các tuyến vận tải khách liên tỉnh.
Trong số các địa phương chấp thuận có 22 tỉnh tái khởi động tuyến vận tải khách liên tỉnh.
Với 247 tuyến đăng ký, chạy thực tế là 128 tuyến, số chuyến xe đăng ký là 316 chuyến một ngày.
Thực tế hoạt động 66 chuyến một ngày với 65 xe hoạt động một ngày.
Tổng số khách đã được vận chuyển là 203 khách.
Hiện nay các địa phương chưa công bố cấp độ dịch nên hành khách và các đơn vị vận tải.
Rất khó xác định được khách đi từ vùng nguy cơ nào.
Do đó, Bộ Giao thông Vận tải vẫn giữ quy định hành khách đi máy bay.
Phải tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín hoặc là f khỏi bệnh có kết quả xét nghiệm âm tính.
Khách đi tàu hỏa từ vùng nguy cơ cao cũng phải xét nghiệm và tiêm đủ liều.
Khách từ vùng nguy cơ thấp thì cần phải có phiếu xét nghiệm.
Quy định với người dân đi xe khách liên tỉnh cũng tương tự như vậy.
Thời điểm này, thành phố Đà Nẵng đã trải qua 15 ngày không có ca mắc trong cộng đồng.
Được đánh giá ở cấp độ 2 theo nghị quyết số 128 của Chính phủ.
Trên cơ sở đó, ngày hôm nay, Đà Nẵng cũng mở lại gần như là hết các hoạt động tại chỗ.
Ngoại trừ các loại hình kinh doanh như quán bar, karaoke, vũ trường, cơ sở làm đẹp.
Quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành triệt phá đường dây số đề quy mô lớn. Trước đó, lực lượng chức năng phát hiện tại nhà đối tượng Nguyễn Thị Hiền, trú tại phường An Khê, tổ chức đánh bạc bằng hình thức số đề và đã bắt giữ Hiền cùng với Nguyễn Thị Thu Anh, trú tại quận Hải Châu. Qua đấu tranh, Hiền khai nhận đường dây gồm 5 người cầm cái.
Thông qua một ứng dụng trên điện thoại thông minh để nhận tịch từ các đầu mối bên dưới nhắn tin lên.
Nguyễn Hữu Toàn, 23 tuổi, trú tại quận Hải Châu, được thuê để nhận tịch.
Tổng hợp, đối chiếu kết quả sổ số và mở bảng Excel tính toán số tiền thắng thua hàng ngày cho các nhà cái.
Mọi giao dịch đều được các đối tượng chuyển khoản ngân hàng.
Số tiền làm cái mỗi ngày xác định từ 500 đến 700 triệu đồng.
Tổng số tiền ước tính trên 3 tỷ đồng.
Công an huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi cho biết vừa kịp thời ngăn chặn một vụ hỗn chiến giữa hai nhóm thanh niên.
Trước đó nhận được tin báo có nhóm đối tượng ở xã Hành Thịnh, huyện Nghĩa Hành.
Mang theo hung khí đang chuẩn bị kéo về thị trấn Trợ Chùa, huyện Nghĩa Hành hỗn chiến.
Lực lượng công an huyện Nghĩa Hành đã khẩn trương tổ chức bao vây chốt chặn.
Các đối tượng trên đường đến thị trấn Trợ Chùa đã bị vây chặn truy bắt.
Lần lượt 16 đối tượng được đưa về công an xã Hành Thịnh ngay sau đó.
Các đối tượng khai nhận do trước đó có mâu thuẫn trên mạng xã hội nên đã thách chiến với nhóm thanh niên ở thị trấn Trợ Chùa.
Hiện vụ việc đang được công an xã Hành Thịnh điều tra xử lý.
Sau giãn cách xã hội cũng là thời điểm các đối tượng lợi dụng sơ hở của người dân để thực hiện hành vi phạm tội.
Đặc biệt là tại các địa bàn nông thôn có diện tích rộng, nhiều khu cụm công nghiệp.
Lực lượng công an đã triển khai nhiều biện pháp phòng ngừa, đấu tranh, giải quyết các vấn đề liên quan đến an ninh trật tự nông thôn.
Giúp nhân dân yên tâm lao động sản xuất, ghi nhận tại huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Ngày 5 tháng 10, trên địa bàn thị trấn Trúc Sơn xảy ra vụ trộm cắp tài sản trị giá gần 10 triệu đồng.
Ngay khi tiếp nhận tin báo, công an thị trấn Trúc Sơn nhanh chóng tiến hành các biện pháp nghiệp vụ và triệu tập đối tượng nghi vấn.
Qua đấu tranh khai thác, đối tượng Trịnh Duy Hùng đã khai nhận hành vi phạm tội của mình. Thì nhà ông Năng không có ai ở nhà thì cháu mới đi sang để xem có cái gì để lấy được không, để bán được lấy tiền, để kiếm tiền mua đá chơi. Thì cháu bước chân sang thì cháu thấy hai cái điện thoại ở dưới nền nhà, mang xuống dưới trường cấp 3 đấy, kiếm chỗ bán. Sau giãn cách thì các chốt kiểm soát.
Các loại tội phạm sẽ trở lại hoạt động. Thì cái này, các loại tội phạm này sẽ tập trung vào các hành vi như trộm cắp tài sản.
Cướp, cướp giật tài sản, cố ý gây thương tích và đòi nợ thuê, vân vân.
Các địa bàn tập trung phạm tội như có thể là các đơn vị công sở, đặc biệt là các trường học.
Chỉ từ tháng 9 đến nay, công an huyện Chương Mỹ đã điều tra khám phá hàng chục vụ phạm pháp hình sự.
Sau đợt dịch thứ tư, trên địa bàn huyện chủ yếu.
Hiện loại tội phạm trộm cắp tài sản, cướp, cướp giật tài sản, đòi nợ thuê.
Chương Mỹ là một đoạn thuần lông có tuyến đường quốc lộ, đường Hồ Chí Minh.
Cơ bản cũng chưa phát hiện tội phạm mới.
Nhưng tuy nhiên cái tội phạm mà lợi dụng sau giãn cách thì chủ yếu vẫn là trộm cắp tài sản.
Xâm phạm sở hữu của người dân.
Do trong quá trình thực hiện công tác bảo quản tài sản.
Một số hộ dân, người dân cũng chưa nêu cao tinh thần cảnh giác, vẫn còn sơ hở.
Để đảm bảo an ninh nông thôn sau dịch, lực lượng công an đã tăng cường đấu tranh.
Tấn công chấn áp tội phạm, tổ chức tuần tra kiểm soát 24 trên 24 giờ.
Khép kín tuyến địa bàn, kịp thời phát hiện, chấn áp, bắt giữ, xử lý các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đặc biệt, đẩy mạnh tuyên truyền bằng nhiều hình thức giúp người dân nâng cao cảnh giác.
Ý thức chấp hành pháp luật.
Chúng tôi chỉ đạo công an các lực lượng từ huyện đến cơ sở.
Tăng cường công tác tuyên truyền, phổ biến để người dân nắm được phương thức thủ đoạn mới.
Trong thời gian sau giãn cách.
Đặc biệt là chúng tôi yêu cầu các lực lượng phải tập trung tuần tra.
Không để các loại tội phạm lợi dụng trong thời gian sau giãn cách.
Để gây ra các hành vi vi phạm pháp luật và tội phạm trên địa bàn.
Thành phố Hà Nội đang thực hiện mục tiêu kép vừa chống dịch vừa phát triển kinh tế.
Người dân đã bước đầu quay lại hoạt động sản xuất.
Bên cạnh công tác đấu tranh của lực lượng công an.
Thì sự vào cuộc của chính quyền địa phương, ý thức của người dân sẽ tạo nên phong trào đấu tranh.
Phòng chống tội phạm sâu rộng trong cộng đồng, góp phần đảm bảo an ninh trật tự.
Và phát triển kinh tế tại địa phương, từng bước chiến thắng đại dịch.